Hội họa cũng vậy, cùng với điện ảnh và nhiếp ảnh, các tác phẩm hội họa luôn là những cứ liệu miêu tả đầy chân thực và giàu tính nghệ thuật về những trang hào hùng của lịch sử dân tộc.
Mỗi khi ôn lại lịch sử Đảng Cộng sản Việt Nam hay nhớ về sự kiện Xô Viết Nghệ Tĩnh ngày 12 tháng 9 năm 1930.
Bức tranh Xô Viết Nghệ Tĩnh luôn là một ấn tượng điển hình về một thời kỳ vẻ vang của Đảng và cũng là một trong những dấu ấn đầu tiên.
Và không thể nào quên, ngay sau khi thành lập.
hội mỹ thuật việt nam năm một nghìn chín trăm năm mươi bảy
Trong lịch sử cách mạng Việt Nam, phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh là một dấu mốc quan trọng.
Được coi là sự kiện có tính chất biểu trưng cho giai đoạn những năm 1930-1931 của lịch sử dân tộc.
Chính vì thế mà Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Đã trở thành đề tài cho rất nhiều các tác phẩm văn học nghệ thuật sau này ở nhiều loại hình khác nhau.
Trong số rất nhiều các tác phẩm chọn trang sử vàng của lịch sử dân tộc Xô Viết Nghệ Tĩnh để sáng tác.
Không thể không nhắc tới bức tranh sơn mài khổ lớn cùng tên Xô Viết Nghệ Tĩnh của nhóm 6 họa sĩ.
Nguyễn Đức Nùng, Huỳnh Văn Thuận, Nguyễn Sĩ Ngọc, Nguyễn Văn Tị.
Phạm Văn Đôn và Trần Đình Thọ.
Khi ấy, nhân dịp Hội Mỹ thuật Việt Nam vừa được thành lập vào năm 1900.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã gợi ý và đặt hàng một bức tranh sơn mài khổ lớn được thực hiện bởi tập thể các tác giả họa sĩ của hội.
Bức tranh cùng được họa sĩ Nguyễn Đức Nùng vẽ phác thảo.
Họa sĩ khác: Trần Đình Thọ, Phạm Văn Đôn, Nguyễn Văn Tị.
Nguyễn Sĩ Ngọc và Huỳnh Văn Thuận, mỗi người thực hiện một phần khác nhau.
Họ đều là các họa sĩ tốt nghiệp từ trường Mỹ thuật Đông Dương.
Và đều là những nghệ sĩ bậc thầy có nhiều tác phẩm lớn đóng góp cho nền mỹ thuật cách mạng Việt Nam.
Ngày ấy, giáo sư, họa sĩ Đỗ Hữu Huề là thế hệ sinh viên thuộc khóa đầu tiên trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Giờ đây, dù đã ở tuổi 83, nhưng giáo sư Đỗ Hữu Huề vẫn có thể nhớ được từng tác phẩm mà những người thầy của mình sáng tác.
Hôm nay, khi xem lại những bức tranh ấy được trưng bày tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Mọi ký ức của ông như đang được ùa về, nhắc nhớ lại những bài học quý báu mà ông từng được chỉ dạy cách đây hơn nửa thế kỷ.
Chúng ta biết rằng 6 họa sĩ này đều là những họa sĩ có tài và đều tốt nghiệp trường Cao đẳng Mỹ thuật Đông Dương.
Từng sáng tác nhiều tác phẩm và có những tác phẩm Xuân Mai.
Các vị cũng có một cái thuận lợi, tức là bạn như là đồng tuế với nhau.
Và chung sống với nhau nhiều từ trong kháng chiến chống Pháp và hòa bình về lập lại.
Khi hòa bình về lập lại thì cũng còn cùng nhau họp bàn để đạt mở được trường Cao đẳng Mỹ thuật Việt Nam.
Khi dạy ở trong trường Đại học Mỹ thuật Yết Kiêu ấy, thì tôi lại học thầy Nùng, thầy dạy về môn.
Học chất liệu khắc gỗ, tranh khắc gỗ.
Thầy Nùng là một người rất đĩnh đạc, cũng trầm tính thôi, nhưng mà vui vẻ và ân cần với học trò.
Dạy về tôi về sơn mài thì chủ yếu là thầy Nguyễn Văn Tị, thầy Trần Đình Thọ.
Thầy Nguyễn Văn Tị dạy chúng tôi.
Khi ấy tôi thấy là thầy cũng có.
Trẻ, thầy rất là năng nổ, vẽ nhiều, đi nhiều.
Có những chuyến mà thầy dẫn lớp chúng tôi đi thực tập ở thực tế.
Những cái thời kỳ đó mà đi thực tế thì không đơn giản.
Cái người thầy dẫn đi đồng thời lại một người tổ chức và chịu trách nhiệm hầu như tất cả mọi mặt.
Của cái đoàn đi thực tập, về ăn uống, về địa chỉ, về chỗ ở, về làm việc.
Học trò thì chúng tôi khi ấy là đều được chứng kiến những cái sự làm việc của thầy.
Ngay trong những đợt đi dẫn học trò đi thực tế như thế.
Đặc điểm ở trong các thầy, một cái đặc điểm nữa nổi bật là này, dân tộc tính.
Cái gì ngoại lai thì các cụ tiếp thu tinh túy để đẩy cái hồn dân tộc lên.
Thì cái đó chúng tôi mới thấy là quý và rất bổ ích cho thế hệ học trò đã được học.
Và cũng bởi cơ duyên được học tập các thầy giáo tại.
Trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Giáo sư, họa sĩ Đỗ Hữu Huề khi ấy đã được chứng kiến khi bức tranh Xô Viết Nghệ Tĩnh ra đời.
Tác phẩm sơn mài Xô Viết Nghệ Tĩnh có kích thước 160 cm x 320 cm với 4 tấm vóc ghép lại.
Mô tả phong trào nổi dậy của quần chúng với khí thế sôi nổi tại quê hương Nghệ An.
Đây là một cái bức tranh về đề tài cách mạng đầu tiên từ khi có Đảng lãnh đạo.
Từ những cái sáng tác đầu tiên về cái chất liệu quý giá là chất liệu sơn mài này.
Thì đã mang một cái nội dung cách mạng rất là sâu sắc.
Người khởi xướng phác thảo cái bức tranh lớn này là họa sĩ Nguyễn Đức Nùng.
Theo tôi biết, để vẽ được những cái đám đông nhân vật như này.
Thì bản thân sáu họa sĩ các vị phải đi thực tế về tận quê hương Nghệ An.
Để làm gì? Các cụ ghi chép những cái người gọi là nông dân đỏ.
Tự vệ đỏ, rồi nam phụ lão ấu của cái vùng quê đã đi biểu tình ấy.
Và ghi chép cái hình ảnh của cái địa phương ấy.
Bức tranh Xô Viết Nghệ Tĩnh đã được thực hiện ngay sau những lần đi thực tế sáng tác của các họa sĩ.
Được đào tạo bài bản, tự ý thức được trách nhiệm của mình.
Họa sĩ đã làm việc nghiêm túc, bám sát thực tế, tìm hiểu tư liệu.
Nghiên cứu con người, ghi chép hiện vật, khung cảnh, nơi diễn ra sự kiện lịch sử của phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Tác phẩm được thực hiện theo trường phái tả thực.
Sau một thời gian phác thảo, đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh duyệt trước khi bức tranh được chính thức thực hiện.
Phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh đã được khắc họa đầy chân thực, trang hào hùng của lịch sử dân tộc.
Là một người sinh ra trong giai đoạn đất nước có chiến tranh, tận mắt chứng kiến những giờ phút quan trọng của lịch sử dân tộc.
Nhà phê bình mỹ thuật Nguyễn Đỗ Bảo luôn cảm thấy lay động khi nhắc đến bức tranh sơn mài Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Ngoài giá trị nghệ thuật vốn có.
Bức tranh còn là bảo chứng cụ thể, mô tả chính xác tinh thần sục sôi của quần chúng cách mạng ở một trong những phong trào yêu nước tiêu biểu nhất đầu thế kỷ 20.
Bức tranh đó ra đời thì tôi nghĩ một cái điều.
Vào thời điểm đó thì thực ra tôi chưa phải là nhà phê bình mỹ thuật.
Ngày đó tôi còn đang học.
Thì cái thời kỳ tôi đi học ấy, tôi lại học sử.
Vì thế cho nên là nhìn bức tranh tôi rất xúc động.
Thấy được cái ý nghĩa to lớn mà nhà trường đang giảng dạy về cái phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Lại thấy được cái bức tranh đó nó diễn tả một cách dễ hiểu, trung thực và làm cho người xem có thể liên hệ một cách dễ dàng tới cái cuộc cách mạng do Đảng ta lãnh đạo năm 1930.
Những nhân vật ở cận cảnh ta thấy vai trò người nông dân là rất rõ.
Ăn mặc quần áo nâu, đôi người có sắn quần lên đến tận đầu gối, và đấy là cái quân chủ lực của cách mạng.
Vì thế cái lực lượng này, hay nói cách khác là giai cấp nông dân ở trong tranh được thể hiện rõ là lực lượng nòng cốt, là lực lượng sẽ chiến thắng.
Nhà nghiên cứu mỹ thuật Nguyễn Thị Hải Yến cũng đã nhiều năm tìm hiểu về bức tranh sơn mài Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Đối với bà, bức tranh là tổng hòa của những đỉnh cao trong hội họa Việt Nam.
Từ đề tài, chất liệu cho tới tư tưởng và cách nhìn của tác giả.
Xô Viết Nghệ Tĩnh là một bức tranh sử thi lớn.
Có lẽ sau khi cái bức tranh đó ra đời rồi thì cũng chưa có một bức tranh sử thi nào mà kích thước lớn như vậy và sáng tác tập thể như vậy.
Các họa sĩ đã phác thảo.
Và trình bày trong một cái tấm.
Sơn mài 4 tấm ghép lại với kích thước là 1,6 m và 3,2 m.
Thì một cái diện tích tranh lớn như vậy và đòi hỏi phải làm trong 2 năm.
Vừa đi lấy tài liệu đến các cái bảo tàng ở Nam Đàn, Nghệ An và ở Hà Tĩnh ghi chép lại, và thậm chí là còn hỏi các cái cụ già đã từng tham gia với cái cuộc Xô Viết đó.
Thì bức tranh đó là một bức tranh hoàn toàn là sinh động với số nhân vật rất là đông.
Toàn bộ phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh như được gói gọn trong một bức tranh.
Là bức tranh đơn nhưng tràn đầy chất hoành tráng.
Ngoài giá trị lưu lại dấu mốc lịch sử quan trọng.
Đối với nền mỹ thuật cách mạng Việt Nam.
Bức tranh còn là một bài học lớn cho các nghệ sĩ tạo hình cũng như những người yêu tranh nhiều thế hệ.
Bức tranh Xô Viết Nghệ Tĩnh ngay từ khi ra đời đã luôn được đánh giá là một trong những tác phẩm tiêu biểu.
Đại diện cho một khuynh hướng sáng tạo của nền hội họa cách mạng Việt Nam.
Bức tranh được vẽ theo phong cách tả thực, trên nền phối cảnh theo bố cục xa gần.
Và được coi là một tác phẩm lớn vẽ về đề.
Tài đấu tranh cách mạng, mảng đề tài chính trong các sáng tác mỹ thuật giai đoạn trước đổi mới.
Có thể nói, bức tranh Xô Viết Nghệ Tĩnh là một bài học lớn về chuyên môn, mang đầy đủ giá trị lịch sử.
Trong diễn tiến phát triển của mỹ thuật đương đại nước ta.
Bức tranh khi mà ra đời thì đã được rất là được trọng, được trân trọng và đã được giới thiệu bởi không những là.
Cái đề tài nó rất gắn liền với một cái sự kiện lịch sử đặc biệt của Việt Nam giai đoạn đầu của cuộc kháng chiến chống Pháp.
Nhưng mà nó nói thêm là cái tài năng, cái ý thức, cái vai trò công dân và cái nhân sinh quan của cả một cái thế hệ họa sĩ mới.
Khi mà tiếp cận tới cái phong trào và tới những cái ý thức xã hội của mình trước cái vai trò lịch sử của từng người nghệ sĩ.
Về nội dung, bố cục và ngôn ngữ tạo hình.
Bức tranh mô tả cuộc nổi dậy của quần chúng với khí thế hết sức sôi động, ở thế trên cao nhìn xuống.
Truyền tới người xem tinh thần mạnh mẽ và cuốn hút, khó có thể dứt ra được.
Có thể nhận ngay ra hướng tiến về phía trước của mảng bố cục chủ đạo là lực lượng quần chúng.
Đó là hướng từ trái sang phải, từ trên xuống dưới.
Cũng là quy luật thông thường theo quy tắc chiều thuận cổ điển trong tạo hình.
Tập thể quần chúng với vô số dáng người sinh động vươn về phía trước.
Người cầm gươm, người cầm giáo, gậy gộc thể hiện quần chúng vũ trang khởi nghĩa.
Một trong những phương châm chỉ đạo chiến lược của Đảng ta trong đấu tranh cách mạng.
Từ đấu tranh chính trị tiến lên vũ trang khởi nghĩa.
Hình tượng dẫn đầu trước đoàn khởi nghĩa là người đang phất cao cờ đỏ búa liềm.
Cùng những tấm biểu ngữ màu đỏ và các biểu ngữ lẫn trong đoàn người cho thấy.
Cuộc khởi nghĩa có khẩu hiệu, cũng tức là có mục tiêu.
Đó là đấu tranh tự giác, có tổ chức, có đảng lãnh đạo, chứ không phải là đấu tranh tự phát.
Những nhân vật được đặt ra ở trong này, được nêu ra ở trong này.
Tôi xin nói không có nhân vật thừa.
Những nhân vật được đề cao, ví dụ như người đánh trống thì là cận cảnh.
Những nhân vật phụ, gọi là phụ nhưng là lực lượng đối địch với phong trào Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Ví dụ như quân giặc chẳng hạn thì được đẩy xa ra một chút.
Cái việc đẩy xa và cái việc thu gần thì nó cho ta một cái hình ảnh lực lưỡng hơn.
To khỏe hơn, rõ ràng hơn, minh bạch hơn.
Còn cái lực lượng quân địch đẩy xa ra một chút, ta có cảm giác là bé nhỏ.
Ta có một cái tình cảm quân địch dứt khoát phải thua.
Nhân dân ta, những người nông dân trong Xô Viết Nghệ Tĩnh dứt khoát sẽ phải chiến thắng.
Điều đó nó cho ta một cái tình cảm rất lớn.
Nếu nói về bức tranh này, về yếu tố chất liệu và kỹ thuật thì chúng ta thấy được.
Trong kháng chiến chống Pháp, không có tranh sơn màu nào lớn, khổ lớn như thế này.
Không có tranh sơn màu nào có nội dung cách mạng rõ rệt, mạnh mẽ như bức tranh này.
Phương pháp nhìn từ trên cao xuống như thế này là nó biểu hiện được đầy đủ.
Cả người, cả một đám đông người, hàng trăm người như này.
Và cả phong cảnh gần và xa.
Giờ đây, cả 6 tác giả của bức tranh sơn mài Xô Viết Nghệ Tĩnh đều đã đi xa.
Nhưng những thành tựu mà họ để lại cho nền hội họa Việt Nam vẫn đang được trân trọng lưu giữ.
Cố họa sĩ Nguyễn Sĩ Ngọc.
Cố họa sĩ Nguyễn Văn Tị đã được trao tặng Giải thưởng Hồ Chí Minh về văn học nghệ thuật, lĩnh vực mỹ thuật.
Và bốn cố họa sĩ Nguyễn Đức Nùng, Trần Đình Thọ, Phạm Văn Đôn và Huỳnh Văn Thuận.
Cũng đã được trao giải thưởng nhà nước với những công lao và đóng góp của mình.
Một trong những bức tranh mà lớn đầu tiên đó là bức tranh Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Và đó là bức tranh lớn đầu tiên vào thời kỳ đó.
Lớn nhất, có thể nói là lớn nhất trong vào cái thời kỳ đó.
Cái thứ hai đó là một bức tranh mà sáng tác tập thể.
Có thể nói là bức tranh Xô Viết Nghệ Tĩnh tạo dựng được một cái cách nhìn cho nhiều người về cái khí thế của cái người cách mạng.
Của những người làm nên cái Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Có thể khẳng định.
Bức tranh sơn mài Xô Viết Nghệ Tĩnh là tác phẩm tiêu biểu.
Phản ánh về một sự kiện lịch sử quan trọng ngay sau khi Đảng Cộng sản Việt Nam được thành lập.
Sau khi được hoàn thành, bức tranh đã vinh dự được Chủ tịch Hồ Chí Minh đem đi triển lãm.
Nhân dịp kỷ niệm 40 năm cách mạng tháng 10 Nga.
Hiện tại, các phiên bản bằng sơn dầu, sơn mài của bức tranh được đặt trong kết cấu trưng bày không thể thiếu được của các bảo tàng.
Mỹ thuật Việt Nam, Bảo tàng Cách mạng Việt Nam, Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Như một minh họa sinh động về tiến trình lịch sử của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Kể từ ngày Hội Mỹ thuật Việt Nam được thành lập, đã hơn 60 năm trôi qua.
Bức tranh Xô Viết Nghệ Tĩnh luôn là niềm vinh dự lớn lao, là niềm tự hào và là bảo chứng cho tài năng của những người họa sĩ cách mạng Việt Nam.